Tại khu di tích lịch sử quốc gia mộ Nguyễn Thái Học thuộc phường Nguyễn Thái Học, thành phố Yên Bái.
Ubnd tỉnh Yên Bái đã tổ chức lễ kỷ niệm 89 năm khởi nghĩa Yên Bái và các chiến sĩ yêu nước hy sinh năm 19.
Kỷ niệm 89 năm khởi nghĩa Yên Bái là dịp Đảng bộ, chính quyền, lực lượng vũ trang và nhân dân các dân tộc tỉnh nhà.
Khắc ghi công lao to lớn của nhà yêu nước Nguyễn Thái Học và những chiến sĩ cách mạng yêu nước.
Khơi dậy niềm tin, lòng tự hào về dân tộc Việt Nam anh hùng trong việc đưa dân tộc Việt Nam thoát khỏi sự xâm lược của thực dân Pháp.
Xây dựng một quốc gia của nhân dân Việt Nam, giáo dục truyền thống yêu nước, truyền thống cách mạng cho thế hệ trẻ.
Với ý nghĩa nhân văn sâu sắc đó, nhân dân Yên Bái tiếp tục phát huy sức mạnh đoàn kết các dân tộc.
Truyền thống cách mạng vẻ vang của quê hương Yên Bái anh hùng, xây dựng Đảng và hệ thống chính trị trong sạch, vững mạnh.
Đẩy mạnh các phong trào thi đua yêu nước.